Tại Hà Nội, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ đã đến thăm, chúc Tết tại Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Cục Cảnh sát Hình sự, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra, Cục Cảnh sát Kinh tế, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình biểu dương, chúc mừng những thành tích.
Các lực lượng ngành công an đã đạt được trong năm 2018 và thời gian vừa qua.
Đồng thời ghi nhận, tôn vinh những tấm gương cán bộ, chiến sĩ lực lượng thực sự vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ, mưu trí, dũng cảm, không quản hiểm nguy, chấp nhận hy sinh, khắc phục mọi khó khăn.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đề nghị các cơ quan phát huy vai trò là cơ quan tham mưu.
Tiếp tục bảo đảm an ninh trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, nhất là dịp Tết Nguyên đán.
Các lực lượng tiếp tục nắm chắc tình hình, đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Nhất là tội phạm có tổ chức.
Các lực lượng cảnh sát điều tra cần đẩy nhanh tiến độ, kiến nghị xử lý các vụ án lớn.
Đặc biệt theo dõi điều tra giai đoạn 2 vụ Phan Văn Anh Vũ và Đinh Ngọc Hệ.
Qua đó vạch trần bản chất tội phạm, triệt để thu hồi tài sản thất thoát.